Ngày 14 tháng 12, Ủy ban Nhân dân tp Hồ Chí Minh tổ chức hội thảo quốc tế y tế thông minh tại tp Hồ Chí Minh.
Với sự tham gia của nhiều chuyên gia, nhà khoa học, diễn giả quốc tế và trong nước.
Thành phố mong muốn sự kiện mang lại nhiều cơ hội mới để ngành y tế tiếp cận các tiến bộ.
Trong lĩnh vực trí tuệ nhân tạo AI, nền tảng công nghệ mới trong lĩnh vực y học.
Hướng đến công tác quản lý điều hành hoạt động, điều trị và chăm sóc bệnh nhân ngày càng tốt hơn.
Của các bệnh viện và cơ sở y tế trên địa bàn.
Tại đây, các chuyên gia y tế chia sẻ kinh nghiệm về ứng dụng công nghệ thông tin.
Chăm sóc sức khỏe người dân nhằm thực hiện tốt nghị quyết 52 của chính phủ.
Về chính sách chủ động tham gia cuộc cách mạng công nghiệp lần thứ tư trên địa bàn thành phố.
Dịp này, thành phố cũng đã công bố kết quả đợt bình chọn giải thưởng y tế thông minh.
Do Sở Y tế thành phố phát động năm 2019.